Hình ảnh này nhiều năm qua đã trở nên quen thuộc với những người dân.
Ở xóm Múc, xã Tam Thanh, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Hai nữ cán bộ, người là bí thư tri bộ, người là trưởng xóm.
Không quản ngại ngày nắng ngày mưa, lặn lội miệt mài với từng công việc nhỏ nhất của xóm.
Ở đâu có mặt họ, dù là việc lớn hay việc nhỏ.
Người ta đều thấy sự mềm mỏng, nhã nhặn trong giao tiếp.
Sự tận tình trong chỉ bảo đường đi nước bước cho người dân.
Nhưng đằng sau tất cả điều đó.
Có lẽ ít ai hiểu được những vất vả.
Mà các chị đã trải qua.

Chưa thông được cái tư tưởng ấy thì cũng hay là kiểu như là họ cũng hay phân tách từng nhóm ra để họ có những cái cách suy nghĩ tiêu cực ấy.
Trong tư duy của phần đông người dân ở xóm miền núi xa xôi này.
Phụ nữ chỉ là người lo toan việc nhà, chăm sóc con cái.
Thế nên có hai nữ đảng viên nắm giữ vai trò đầu tàu ở xóm.
Nhiều người lúc đầu không mấy tin tưởng.
ngay chính những người thân trong xóm
ngày chính những người thân trong xóm
Cũng thấy nhiều phần lo lắng.
Gia đình mình, đặc biệt là ông xã.
Cũng có một chút mặc cảm.
Tức là cũng vẫn ủng hộ.
Nhưng mà cũng vẫn lo lắng là về làm trưởng khu.
Thì nó phải thực tế mà phải thường xuyên tiếp xúc với bà con dân bản trong làng xóm ấy.
Sợ là vợ mình làm lâu thì sẽ gây cái mất tình cảm.
Có nghĩa là làng xóm nhiều công việc thì nó không được thông suốt.
bà con sẽ không thông cảm cho và sẽ mất tình cảm hàng xóm láng giềng

Anh Đồng, chồng chị Yến, đã từng là trưởng xóm trong 7 năm.
Sát cánh, lắng nghe và hiểu rõ hơn ai hết những vất vả mà người đứng đầu phải gánh vác.
Anh tự dặn lòng mình phải trở thành chỗ dựa tinh thần.
Chia sẻ với những tâm tình của vợ để chị hoàn thành nhiệm vụ.
Vợ tôi được bầu làm bí thư chi bộ ở trong thôn này.
Thật ra thì lúc đấy tôi cũng rất là băn khoăn.
Thì thật ra là một người phụ nữ thì nó có nhiều cái.
Cũng không bất lợi trong công việc.
Ví dụ chẳng hạn như là cuộc họp mà phải bất thường mà mình phải họp với ban đêm.
Thì chúng tôi thì là người trồng thì nhiều khi là cũng phải đưa đi và đón về.

Thứ nhất là cái thứ hai nữa là cũng.
và cũng phải họp với ban đêm

Cho vợ có những thời gian thì mình ở nhà thì mình lo toan những công việc hoặc là đồng áng rồi đồi nương ruộng vườn, chăn nuôi.
Vợ tham gia hoạt động tốt tất cả mọi mặt ở trong lĩnh vực xã hội.
Từ chính sự khích lệ và động viên của người bạn đời, chị Thực có thêm niềm tin để tiếp tục công việc, đồng thời lại mang niềm tin đó truyền thêm cảm hứng, nghị lực cho người đồng chí của mình là chị Yến.
Bao giờ cũng phải là đoàn kết đã. Dù người ta có nói gì đi chăng nữa, chúng tôi phải đoàn kết với nhau để cùng dẫn dắt những cái công việc trách nhiệm của mình.
Lúc nào chúng tôi cũng phải.
Tin tưởng vào cái sự lãnh đạo của mình. Và khi chúng tôi đã được lòng của bà con rồi thì chúng tôi làm cái công việc gì cũng cảm thấy nó rất là dễ dàng.
Công việc của xóm thì nhiều, địa bàn lại chia tách thành hai khu vực, ngăn cách bởi con sông Hồng.
Nên ngay cả khi đã quen việc đôi ba năm, nhưng chị Thực, chị Yến không lúc nào cho phép mình lơi là nhiệm vụ mà phải luôn vận động tìm ra những cách làm linh hoạt.
Chúng tôi cũng thường xuyên trao đổi, vận động các chị em là đi theo cái con đường là phát triển kinh tế là chủ yếu.
Được chúng tôi gần gũi, chị em cũng có phần nào là tích cực hơn trong cái cuộc sống hàng ngày.
Chị Thực đã có 3 năm đi xuất khẩu lao động tại Malaysia. Những kinh nghiệm chị học được từ nước bạn, sự khoa học, nhanh gọn trong phong cách làm việc.
Đã được chị áp dụng vào chính nhiệm vụ của mình.
Nhận thấy đồng đất có lợi thế trồng các cây công nghiệp, chị đã cùng các đảng viên trong tri bộ hướng dẫn bà con kỹ thuật đứng ra tín chấp giúp rất nhiều hộ vay vốn làm ăn để thoát nghèo.
Đất ở khu này này thì là hầu như là bà con đều là để trồng cây gỗ tạp.
Nhưng mà khi chúng tôi vào làm công việc ấy.
Chúng tôi cảm thấy là cái diện tích đất ở khu này này là có khả năng là có thể trồng chè được.
Chúng tôi đã động viên bà con này, tuyên truyền vận động bà con để cho bà con hăng hái là đào băng để trồng chè, trồng các loại giống cây chè có đạt hiệu quả cao ấy.
Và trồng những cây ăn quả như cây bưởi, cây cam để tăng thu nhập.
Gia đình tôi ngày xưa nó cũng chỉ là cái bình thường thôi, cũng là hộ nghèo.
Bình thường thôi thì vợ chồng lam lũ cặm cụi làm ăn.
Những hộ dân nghèo từ khó vượt lên, không có là các chị em cũng giúp đỡ.
Từ cái bắt đầu công việc chẳng hạn thế là gia đình ốm đau hoặc là nó không có vốn liếng là chị em cũng đầu tư hoặc là cũng cho vay vốn.
Chúng tôi làm việc cũng được cái sự quan tâm của đảng ủy cấp trên và nhất là các đồng chí trong chi bộ cũng giúp đỡ rất là nhiều.
Nên chúng tôi cũng phần nào là thấy công việc của mình nó.
Chắc chắn hơn.
Xóm Múc 100% đều là đồng bào dân tộc Mường, Thái.
Sự thành công của các chị bởi đã tạo động lực và niềm tin để bà con vượt qua được những e dè sợ hãi, mạnh dạn làm thử nhiều mô hình, nuôi thử nhiều con giống.
Sự khéo léo nền nã của hai chị một cách thật tự nhiên đã gieo vào lòng họ rất nhiều sự an tâm.
Nỗ lực đó không chỉ khiến bà con mến yêu mà còn làm những đảng viên là nam giới trong tri bộ.
Các đồng chí rất là nhiệt huyết với công việc, nắm bắt chủ trương, chỉ thị nghị quyết của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Để tổ chức thực hiện lãnh đạo bà con nhân dân trong phát triển kinh tế và an ninh chính trị quốc phòng địa phương.
Bà con đều là động viên hai chị em bảo là thôi thì các chị thì còn trẻ, thì là đảng viên trẻ thì cố gắng cống hiến để phục vụ cho làng bản quê hương thôi.
Chị em cũng bảo nhau là thôi cố gắng để.
Vượt qua tất cả khó khăn để đưa làng xóm mình ngày một giàu đẹp hơn.
Năm 2015, Khu Múc là một trong những xóm yếu kém với thu nhập bình quân đầu người chỉ 5 triệu đồng một năm.
Dưới sự dẫn dắt của hai nữ đảng viên, con số này đã tăng lên 10 triệu đồng.
Toàn xóm giờ chỉ còn 20 hộ nghèo.
Cái cảm xúc mà có được một người cùng đồng hành với mình, cùng giới với mình.
Cảm thấy nó rất là thoải mái khi chúng tôi trao đổi những công việc gì nó thoải mái hơn, nó dễ dàng hơn.
Bản thân tôi cũng thế mà chắc là chị Thực cũng vậy, thì chỉ nghĩ là thôi mình vừa là đảng viên trẻ làm công tác một chút công việc xã hội để cho bản thân mình thấy vui hơn.
Cùng bà con phát triển lên thôi chứ còn cũng không hẳn phải là hy sinh.
Nếu mà nói hy sinh thì nó to tát quá.
Phần thưởng mà cũng như là cái niềm vui lớn nhất của bản thân thì là cảm thấy là mình được sự.
Tin yêu của bà con.
Từ cái động lực đấy, chúng tôi lúc nào cũng tin tưởng là chúng ta sẽ làm được việc.
Chị Thực, chị Yến, những người phụ nữ dân tộc thiểu số được ví như bông hoa của núi rừng Tân Sơn.
Ở mảnh đất Đông Bắc còn nhiều khó khăn này.
Sự đóng góp thầm lặng và bền bỉ mỗi ngày của các chị chính là cầu nối để xóm Múc vươn xa hơn.
Trên hành trình thoát cái đói nghèo lạc hậu để văn minh hơn.